Sáng nay ngày 3 tháng 5, một nam thanh niên đã xông vào trường tiểu học xã Đồng Lương, huyện Lăng Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Dùng dao nhọn đâm trọng thương 5 học sinh và một cô giáo, trong đó một học sinh đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Các nạn nhân bao gồm cô giáo Trần Thị Thanh, sinh năm 1978, cháu Lê Văn Đông, học sinh lớp 5, Lê Thị Diệp Tuyền, học sinh lớp 3.
Phạm Đức Huynh, học sinh lớp 4, Lê Minh Kiêu, học sinh lớp 4, Lê Hữu Phước, học sinh lớp 5.
Do bị thương quá nặng nên cháu Phước đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng, bước đầu đã xác định được hung thủ là Đỗ Mãnh Triều Minh, sinh năm 1994, ở thôn Cốc Mốc, xã Đồng Lương.
Sau khi gây án, Minh đã bỏ trốn nhưng đã bị lực lượng chức năng truy tìm và bắt cùng với hung khí gây án.
Hiện vụ việc đang được khẩn trương điều tra làm rõ.